Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin là thông tin về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay khu vực phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 25 ba mươi km, có khả năng mạnh thêm.
Và chiều nay đi vào vịnh Bắc Bộ với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới, mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới giữ nguyên hướng di chuyển và giảm tốc.
Ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 17,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 111,0 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của sóng lớn, gió giật mạnh.
Không chỉ gây mưa cho vùng biển mà khi áp thấp nhiệt đới di chuyển vào đất liền trong tối nay sẽ gây ra mưa lớn.
Tại Đông Bắc Bộ, mưa với lượng là từ 100 đến 250 mm một đợt sẽ diễn ra.
Đặc biệt là tình trạng rông lốc, gió giật và ngập úng cũng được cảnh báo, người dân cần hết sức lưu ý.
Mưa xuống sẽ chấm dứt nắng nóng, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ trong cả 3 ngày tới.
Tây Bắc Bộ cũng có chung trạng thái thời tiết mưa lớn.
Gió giật như ở phía đông khiến cho nhiệt độ giảm và các hiện tượng thời tiết cực đoan cũng được cảnh báo.
Đặc biệt là tại khu vực vùng núi sẽ dễ xảy ra sạt lở đất đá nên người dân cần hết sức đề phòng.
Về tình hình nhiệt độ thì nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 29 ba mươi hai độ, trời mát mẻ.
Xuôi xuống miền Trung đến với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tại đây, Bắc Trung Bộ là nơi chịu ảnh hưởng mạnh của áp thấp nhiệt đới lần này.
Mưa lớn xảy ra trên diện rộng với lượng là từ 100 đến 250 mm cả đợt, có nơi còn trên 300 mm. Mưa chỉ tập trung trong hôm nay và ngày.
Cũng chỉ dao động ở mức là 31 đến 34 độ trong cả 3 ngày tới. Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận do nằm xa vùng ảnh hưởng nên mưa ít hơn.
Chỉ xảy ra vào sáng sớm và đến muộn.
Thời tiết mát mẻ dễ chịu với nhiệt độ cao nhất trong cả 3 ngày tới đều không vượt quá mức 34 độ.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên, do nằm ở rìa phía nam của rãnh áp.
Thấp kết hợp với gió Tây Nam hoạt động cường độ mạnh nên mưa tiếp tục xảy ra ở diện nhiều nơi.
Mưa sẽ tăng hơn cường độ về khoảng chiều tối, đêm và sáng sớm.
Có nơi đạt mưa vừa, mưa to và rông.
Người dân cần lưu ý nhiệt độ ổn định trong mức là từ 28 đến 31 độ.
Nam Bộ cũng đang trong thời kỳ tăng mưa về diện và lượng.
Mặc dù là trưa chiều vẫn có những khoảng nắng nhưng đến tối thì mưa rông kéo đến.
Gây mưa lớn cho khu vực, kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan nên người dân cần lưu ý.
Nhiệt độ trưa chiều dao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ, thời tiết mát mẻ dễ chịu. Thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm.